Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn trong người có hơi men, đối tượng Trần Văn Thương.
Trú tại xã Ia Yiêng, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Hiện Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Thương.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà của Thương chơi.
Tại đây Thương gọi thêm hai người bạn đến để tổ chức ăn nhậu.
Đến chiều cùng ngày, cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Thương xuống bếp lấy hai con dao đâm anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong Thương bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Để tránh sự truy bắt của lực lượng công an, một nhóm thanh niên đã dùng ô tô khách.
Vận chuyển xe mô tô đến địa bàn Tiền Giang để tổ chức đua xe trái phép.
Vào sáng ngày 20 tháng 1.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành chốt chặn kiểm tra xe ô tô khách 16 chỗ.
Do Lâm Thiện Toàn trú tại tp hcm điều khiển trên tuyến đường tỉnh 871.
Đoạn thuộc xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra trên xe còn có ba thanh thiếu niên khác cùng hai xe mô tô.
Đã được thay đổi kết cấu và đặc tính của xe.
Các đối tượng thừa nhận để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Cho nên đã dùng xe ô tô khách vận chuyển hai xe mô tô đến địa bàn Tiền Giang.
Để tổ chức đua xe trái phép, nhưng chưa thực hiện được thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An vừa bắt giữ một đối tượng.
Đang vận chuyển 13.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe ô tô tải.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 62 thuộc địa bàn thị xã Kiến Tường.
Công an thị xã đã phát hiện xe ô tô tải do đối tượng Trần Trí Phương.
Chú ở tỉnh Bến Tre điều khiển, có cất giấu 13.500 gói thuốc lá ngoại.
Không rõ nguồn gốc được ngụy trang sen kẽ với các bao đựng sơ dừa.
Đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số thuốc lá ngoại.
Nhập lậu trên đi tiêu thụ thì đã bị bắt giữ.
Mở đầu là con số giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023, ngày 20 tháng 1 toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 14 người, bị thương 17 người.
Công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 4.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 11 tỷ đồng.
Tạm giữ 145 xe ô tô, hơn 1.600 xe mô tô, 12 phương tiện khác.
Tước 1.100 giấy phép lái xe các loại, trong đó xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
So với cùng kỳ năm ngoái tăng gần 1.100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tức là tăng.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Phát hiện, lập biên bản 47 trường hợp, phạt tiền gần 200 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 22 trường hợp, tạm giữ 3 trường hợp.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp, vi phạm tốc độ là 19 trường hợp.
Thưa quý vị, Tết đến xuân về là dịp để mọi nhà mọi người đoàn viên.
Thì nơi đảo Tiền Tiêu lại có những người lính trực sẵn sàng chiến đấu.
Để giữ bình yên nơi đất đảo.
Tết xa quê thiếu vắng tình cảm của gia đình.
Nhưng bù lại là niềm ấm áp của tình đồng chí, đồng đội và tình quân dân.
Mời quý vị cùng đến.
Với mỗi ngư dân, họ không nhớ hết có bao nhiêu hải trình, có bao nhiêu cơn bão họ đã đi qua trong cuộc đời.
Thế nhưng Tết đến xuân về, họ vẫn ra khơi bám biển.
Ra khơi không chỉ là câu chuyện mưu sinh mà đó còn là thể hiện lòng yêu biển và giữ biển.